Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề Văn học nghệ thuật với đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng hơn 200 đại biểu lãnh đạo các ban bộ ngành, Hội văn học nghệ thuật các tỉnh, thành phố.
Và các nhà khoa học thuộc lĩnh vực lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Hội thảo lần này là dịp để cùng nhìn nhận, đánh giá về sự lãnh đạo, định hướng, khích lệ của Đảng.
Nhà nước đối với văn học nghệ thuật nước nhà, nhất là mảng đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Xác định rõ hơn vị trí, vai trò, đóng góp của văn học nghệ thuật đối với việc nắm bắt, phản ánh.
Lan tỏa các giá trị văn hóa, lịch sử của dân tộc được hun đúc, ngời sáng trong các cuộc chiến tranh cách mạng.
Của nhân dân ta, quân đội ta, các lực lượng vũ trang ta.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Mong rằng các văn nghệ sĩ sinh ra trong hòa bình không ngừng nỗ lực nâng cao bản lĩnh.
Hòa mình trọn vẹn vào thực tiễn đời sống của lực lượng vũ trang và của nhân dân.
Tìm tòi, đổi mới nội dung và phương thức biểu hiện.
Các văn nghệ sĩ hôm nay phải cống hiến hết mình để vun đắp các giá trị cao đẹp.
Chúng ta nêu cao dũng khí bảo vệ chân lý, bảo vệ cái đúng, cái hay, cái đẹp.
Kiên quyết đấu tranh, phê phán những biểu hiện lệch lạc, sai trái.
Gây phương hại cho sự phát triển lành mạnh của đời sống văn học, nghệ thuật nước nhà.
Sáng nay tại Bình Dương, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đã tham dự lễ công bố nghị quyết.
Về việc thành lập phường An Điền, phường An Tây thuộc thị xã Bến Cát.
Và thành lập thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Dự buổi lễ có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nêu rõ, sau hơn 27 năm tái lập.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương đã phát huy truyền thống đoàn kết.
Năng động sáng tạo, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thách thức để xây dựng Bình Dương vươn lên.
Trở thành một trong những tỉnh công nghiệp hàng đầu của cả nước.
Và là cửa ngõ giao thương của trung tâm kinh tế văn hóa của cả nước.
Việc thành lập thành phố Bến Cát, thành phố thứ năm của tỉnh Bình Dương.
Là sự kiện quan trọng đánh dấu một bước phát triển mới của tỉnh trên con đường hội nhập.
Và để mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa, thúc đẩy kinh tế phát triển.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã trao huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Bến Cát.
Chiều ngày 25 tháng 4, Bộ Ngoại giao tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định Việt Nam cam kết bảo đảm các quyền con người.
Cả về chính trị, kinh tế, văn hóa và xã hội.
Liên quan tới phản ứng của Việt Nam trước nội dung báo cáo nhân quyền của Hoa Kỳ vừa mới công bố.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Báo cáo nhân quyền thường niên của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Mặc dù đã phản ánh các thành tựu và bước tiến của Việt Nam trong việc bảo vệ quyền con người.
Nhưng rất tiếc vẫn tiếp tục đưa ra một số nhận định.
Không khách quan, dựa trên những thông tin không chính xác về tình hình thực tế ở Việt Nam.
Và một lần nữa, chúng tôi khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Trong đó coi con người là trung tâm, là động lực của quá trình đổi mới và công cuộc phát triển đất nước.
Và Việt Nam đã, đang và sẽ trao đổi thẳng thắn, cởi mở và trên tinh thần xây dựng với Hoa Kỳ.
Về những vấn đề còn khác biệt để tăng cường sự hiểu biết.
Và qua đó đóng góp tích cực hơn nữa vào quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Về lệnh cấm đánh bắt cá ở Biển Đông do Trung Quốc đưa ra.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh, Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với vùng biển của Việt Nam.
Lệnh cấm đánh bắt cá của Trung Quốc không chỉ vi phạm chủ quyền của Việt Nam ở quần đảo Hoàng Sa.
mà còn vi phạm chủ quyền của việt nam ở quần đảo hoàng sa
Quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam đối với vùng đặc quyền kinh tế.
Được xác định theo Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Và Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Và chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển của Việt Nam.
Không làm phức tạp thêm tình hình và đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, trật tự ở khu vực Biển Đông.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta trong thời gian tới.
Ngày hôm nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 17, nhiệm kỳ 2021-2026, tổ chức kỳ họp thứ 14.
Để bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Lê Duy Thành.
Bãi nhiệm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, ông Lê Duy Thành và ông Phạm Hoàng Anh.
Do có những vi phạm pháp luật bị bắt tạm giam.
Tháng 3 năm 2024, cả ba lãnh đạo chủ chốt nêu trên của tỉnh Vĩnh Phúc bị bắt giữ trong vụ án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn với cáo buộc nhận hối lộ.
Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban quản lý khu công nghệ.
Cao Tp Hcm tổ chức hội thảo Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại Tp Hcm, động lực mới cho phát triển bền vững.
Sự kiện đã diễn ra tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo tp Thủ Đức, tp Hcm.
Thu hút đông đảo lãnh đạo địa phương, chuyên gia kinh tế, công nghệ trong và ngoài nước.
Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại tp Hcm sẽ đặt tại khu công nghệ cao tp Hcm.
Đây là một trong ba khu công nghệ cao quốc gia của Việt Nam.
Có vai trò chiến lược trong việc hình thành các ngành công nghiệp mũi nhọn, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Nơi đây đã hình thành các hệ sinh thái công nghệ phù hợp với xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ông Nguyễn Anh Thi, trưởng ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm nhấn mạnh.
Sứ mệnh của Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đầu não của Việt Nam.
Tham mưu chính sách công nghiệp quốc gia, thí điểm triển khai các chính sách công nghiệp quốc gia.
Tại tp hcm, thúc đẩy chuyển đổi kinh tế trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trung tâm đang trong giai đoạn ươm tạo, bước đầu tham gia vào mạng lưới của WEF.
Cuối tháng 5, dự kiến hoàn thành để Ủy ban Nhân dân tp Hcm có quyết định chính thức về việc thành lập.
Đến tháng 9 2024, Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức ra mắt.
Ứng dụng công nghệ xanh hay công nghệ thân thiện với môi trường đang dần trở thành xu hướng.
Của nhiều nền kinh tế trên thế giới.
Tuy nhiên, để thúc đẩy việc đưa công nghệ xanh vào doanh nghiệp.
Cần có hệ thống tiêu chuẩn xanh cụ thể trong từng ngành, từng lĩnh vực.
Từ đó thúc đẩy các doanh nghiệp trên quy mô cả nước ứng dụng vào thực tiễn sản xuất.
Để thực hiện cam kết giảm phát thải carbon về không vào năm 2050 của chính phủ Việt Nam.
Và hướng đến một nền kinh tế bền vững trong tương lai xa hơn.
Tiêu chuẩn xanh cần phải được cụ thể hóa trong các bộ tiêu chuẩn quốc gia.
Từ đó thúc đẩy các doanh nghiệp trên quy mô cả nước ứng dụng công nghệ xanh vào sản xuất.
Thì hiện nay cái hướng việc đầu tiên là chúng ta xem là có các cái tiêu chuẩn gì xanh mới.
Mà liên quan nhiều đến các cái nhóm sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Hay là có tác động tốt tới Việt Nam.
Thì chúng ta chấp nhận các cái tiêu chuẩn của quốc tế trở thành tiêu chuẩn của quốc gia.
Cái hướng thứ hai là cái hướng mà hiện nay Tổng cục cũng đang thúc đẩy.
Trong cái quá trình để xây dựng các cái hệ tiêu chuẩn này.
Tức là xây dựng các cái tiêu chuẩn mang tính xanh.
Dựa trên cái công nghệ, dựa trên cái đổi mới sáng tạo của chính doanh nghiệp Việt Nam.
Tăng trưởng xanh là bài toán phức tạp giữa việc nâng cao tốc độ phát triển kinh tế.
Với mục tiêu phát triển bền vững.
Đặc biệt với quốc gia đang trong quá trình chuyển đổi như Việt Nam.
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò trung tâm.
Để đạt được mục tiêu này, cần có sự thay đổi toàn diện.
Từ nhận thức, sản xuất đến tiêu dùng và chính sách.
Bên cạnh đó là lượng hóa được giải pháp chuyển đổi xanh.
Dựa trên nền tảng khoa học công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo.
Tổng cục cũng phối hợp cùng một số doanh nghiệp.
Để nghiên cứu để chúng ta xây dựng cái tiêu chuẩn quốc gia.
Cho cái loại sản phẩm như thế này.
Và đấy là cái định hướng để cho các doanh nghiệp.
Đổi mới công nghệ, thay đổi cái quá trình sản xuất kinh doanh.
Để mà sản xuất ra các sản phẩm đáp ứng cái tiêu chuẩn của quốc gia.
Phát triển kinh tế theo hướng kinh tế tuần hoàn, chuyển đổi xanh.
Là xu thế tất yếu của thời đại.
Được đồng thuận toàn cầu và được các nước.
Trên thế giới coi là cuộc cách mạng công nghiệp xanh của thế kỷ 21.
Đây cũng là cơ hội để cộng đồng toàn cầu chung tay.
Thực hiện cam kết quốc tế trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu nhằm mục tiêu phát triển bền vững.
Vì sức khỏe của người dân, môi trường thiên nhiên và trái đất.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Đại hội cổ đông thường niên.
Của công ty cổ phần tập đoàn Masan và hai công ty thành viên.
Công ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan và Masan MetLife.
Diễn ra vào ngày hôm nay tại tp hcm.
Tập đoàn Masan khẳng định tiếp tục hiện thực hóa tầm nhìn mỗi gia đình Việt Nam.
Có mọi sản phẩm của Masan, mỗi gia đình thế giới.
Có ít nhất một sản phẩm của Masan.
Tại đại hội cổ đông thường niên của Masan vào ngày 25 tháng 4.
Với tầm nhìn chiến lược, mỗi gia đình Việt Nam.
Mọi sản phẩm Masan, mỗi gia đình thế giới.
Ít nhất một sản phẩm Masan. Masan Consumer đặt mục tiêu.
Mở rộng mục tiêu bằng cách tham gia thị trường tiêu dùng bên ngoài.
Cung cấp các sản phẩm cao cấp thay thế bữa ăn tại nhà.
Hoặc thay thế bữa ăn tại nhà hàng.
Mục tiêu chiến lược là sở hữu 6 thương hiệu tỷ đô.
Bằng việc cao cấp hóa sản phẩm, mở rộng phạm vi sản phẩm.
Cho từng thương hiệu và mở rộng thị trường có thể tiếp cận.
100 triệu người tại Việt Nam và 8 tỷ người trên thế giới.
Về ẩm thực Việt Nam đang lan tỏa khắp nơi.
Ví dụ Ấn Độ, Trung Quốc, Nhật, Hàn Quốc với Mỹ.
Trong cái chu kỳ sắp tới 10 đến 20 năm.
Masan và tôi tin là cái ẩm thực Việt Nam sẽ một cái ẩm thực top 10.
Thế giới.
Thì trong câu chuyện đấy là ẩm thực nó nói đến cái câu chuyện gọi là gia vị. Thì.
Chúng tôi sẽ tập trung mang cái gia vị phù hợp, cao cấp.
Cho các nước, đất nước thế giới.
Chúng tôi sẽ xây cái thương hiệu Kiệu để người Tây.
Người Nhật hay người Trung Quốc hay người Hàn Quốc.
Sẽ hiểu cái giá trị của cái thương hiệu và cái ẩm thực của Việt Nam.
Năm 2024, tập đoàn Masan dự kiến doanh thu thuần hợp nhất.
Nằm trong khoảng từ 84.000 đến 90.000.
Tỷ đồng, tăng trưởng lần lượt từ 7% đến 15%.
So với cùng kỳ năm trước.
Các mảng kinh doanh tiêu dùng cốt lõi vẫn được kỳ vọng.
Là động lực chính cho tăng trưởng doanh thu.
Chương trình hội viên Win sẽ tiếp tục tập trung vào việc.
Gia tăng giá trị cho các doanh nghiệp và đối tác của Masan.
Lợi nhuận sau thuế thuần cốt lõi trước phân bổ.
Cho cổ đông thiểu số dự kiến sẽ nằm trong khoảng 2.
đến 4.020 tỷ đồng, tăng trưởng mạnh.
So với 1.950 tỷ đồng trong năm 2023.
Thưa quý vị, triển lãm Điện Biên Phủ tinh thần bất diệt.
Đã khai mạc vào sáng nay tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 70 năm.
Ngày ký Hiệp định Geneva và chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây là cờ giải thưởng luân lưu quyết chiến quyết thắng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh tặng cho các đơn vị.
Tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Một trong những tư liệu quý được trưng bày.
Trong triển lãm Điện Biên Phủ, tinh thần bất diệt.
triển lãm trưng bày gần một trăm linh năm trước
Tài liệu, hiện vật được chia làm hai phần.
Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử và quyết chiến quyết thắng.
Những hình ảnh, tài liệu, hiện vật ở triển lãm.
Đều thể hiện tinh thần tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để chiến thắng của quân và dân Việt Nam.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng với đó là những tấm gương đóng góp.
Hy sinh anh dũng, chiến đấu kiên cường vì Tổ quốc.
Triển lãm mong muốn góp phần giúp đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân hiểu rõ về ý nghĩa.
Tầm vóc và giá trị của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Yếu tố tiên quyết là sức mạnh của tinh thần.
Đại đoàn kết toàn dân tộc dưới sự lãnh đạo.
Tài tình, sáng suốt của Đảng.
Triển lãm Điện Biên Phủ, tinh thần bất diệt.
Sẽ mở cửa đến tháng 6 năm 2024.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại Hải Phòng đã diễn ra hội thảo khoa học.
Hải Phòng với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tại hội thảo, các nhà khoa học.
Các nhân chứng lịch sử đã cùng nhau thảo luận.
Tham gia ý kiến làm rõ thêm chủ trương.
Và những đóng góp quan trọng của Đảng bộ.
Quân và dân Hải Phòng trong quá trình cùng cả nước.
Làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Trong những năm 1953 đến ngày bảy tháng 5 năm 1954.
Kết quả hội thảo sẽ góp thêm tài liệu phục vụ.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục.
Và phát huy truyền thống đấu tranh cách mạng.
Vẻ vang của Đảng bộ, quân và dân thành phố Cảng.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển.
Bảo vệ thành phố.
Cũng nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tỉnh Ninh Bình đã tổ chức gặp mặt.
Tri ân những người trực tiếp tham gia chiến đấu.
Phục vụ chiến đấu trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Kết thúc cuộc chiến, nhiều người con ưu tú.
Của quê hương Ninh Bình đã hy sinh.
Và để lại một phần xương máu nơi chiến trường.
Nhiều người trở về cuộc sống đời thường.
Dù ở cương vị nào, những chiến sĩ Điện Biên năm xưa.
Vẫn giữ vững bản chất truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ.
Truyền thống thanh niên sung phong.
Dân công hỏa tuyến tiếp tục góp sức.
Xây dựng quê hương, đất nước là tấm gương.
Để các thế hệ trẻ noi theo.
Bộ Y tế đang xây dựng danh mục giá mới.
Của 10.000 dịch vụ y tế với hướng.
Tính đúng, tính đủ theo luật khám bệnh.
Chữa bệnh sửa đổi có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Với viện phí tính đúng tính đủ.
Các bệnh viện sẽ có thêm nguồn lực.
Để nâng cao dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Từng bước giảm chi từ tiền túi của người dân.
Hiện tất cả bệnh viện công lập trên toàn quốc.
Đang áp mức giá dịch vụ khám chữa bệnh.
theo thông tư hai mươi một và thông tư hai mươi hai
được bộ y tế ban hành tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Tuy nhiên, mức viện phí hiện tại.
Vẫn chưa được tính đúng, tính đủ.
Nên hệ thống bệnh viện công vẫn còn gánh nặng.
Chi phí quản lý và phí khấu hao.
Buộc phải cân đối rất nhiều.
Y tế đang cái giá đang thu chưa đúng cái vị trí.
Mà họ đang phải thực hiện thôi.
Đấy thì cũng mong là mình cứ hướng.
Theo tính đúng tính đủ và theo lộ trình.
Và mỗi một bước thì mình lại thêm một tí.
Vào danh sách, thêm một tí vào cái danh sách các khoản chi.
Thì nó sẽ đương nhiên là cái giá.
Nó sẽ là có thay đổi.
Liên Bộ Y tế và Tài chính đang xây dựng.
Danh mục giá mới của 10.000 dịch vụ y tế.
Theo hướng tính đúng, tính đủ.
Với viện phí tính đúng, tính đủ.
Viện phí mới sẽ tăng đột biến.
Có rất nhiều ý kiến khác nhau từ phía người dân.
Tôi có bảo hiểm nhưng mà.
Cũng tăng là cũng khó khăn.
Người bệnh thận đấy.
Phần lớn là những người cao tuổi.
Là những người đã mất sức rồi.
Về hưu lại bệnh tật nhiều.
Cho nên cái này thì tùy cái mức độ của nhà nước thôi.
Nhưng mà theo cô nhé.
Thì nếu có tăng viện phí chỉ tăng ít thôi.
Thấy mà nếu tăng viện phí.
Bệnh viện mà lại đầu tư cơ sở vật chất.
Như thế này thì tôi thấy là người dân được lợi.
Bởi vì cái cơ sở vật chất.
Nằm đây là nó rất sạch sẽ.
Theo Bộ Y tế.
Giá viện phí hiện tại chưa được tính đúng.
Tính đủ, năm 2024 sẽ tính.
Chi phí quản lý vào giá dịch vụ.
Khám chữa bệnh từ năm 2025 trở đi.
Sẽ đề xuất từng bước kết cấu chi phí.
Khấu hao vào giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, việc điều chỉnh viện phí.
Cũng cần căn cứ khả năng chi trả của người dân.
Khả năng cân đối quỹ bảo hiểm y tế.
Điều chỉnh giá viện phí đối với các bệnh viện.
Là việc thiết thực cần làm.
Mang lại lợi ích cho chính người bệnh.
Chính vì cái việc.
Mà bệnh viện nâng cao được.
Cái chất lượng dịch vụ y tế.
Cho nên người bệnh cũng được hưởng những cái dịch vụ.
Y tế chất lượng và hiệu quả hơn.
Khi luật khám bệnh.
Chữa bệnh sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Vấn đề tính đúng, tính đủ là cần thiết.
Để duy trì hoạt động của bệnh viện.
Việc điều chỉnh viện phí đòi hỏi phải cân đối.
Với khả năng chi trả của người dân.
Hài hòa lợi ích người cung cấp và sử dụng dịch vụ.
Yếu tố thời điểm cũng như lộ trình của chính phủ.
Tại các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm.
Cắp tài sản của du khách khi tắm biển.
Nguyên nhân chính là do thái độ chủ quan.
Không cảnh giác của du khách.
Dù đã được thường xuyên khuyến cáo.
Do vậy, bảo đảm an ninh an toàn cho du khách.
Khi tắm biển là điều luôn được quan tâm hàng đầu.
Những ngày này, các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã nhộn nhịp trở lại khi thời tiết nắng nóng oi bức.
Chính sự chủ quan thiếu cảnh giác của du khách.
Là nguyên nhân chính để kẻ gian có cơ hội.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản liên tiếp.
Bởi nhiều người luôn tin tưởng rằng Đà Nẵng.
Thành phố đáng sống là ở đây không có kẻ gian.
Không có kẻ trộm.
Mới đây, ban quản lý phát hiện một đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn tại bãi biển Mỹ Khê.
Ngay khi kẻ gian thực hiện hành vi.
Tổ công tác đã ghi hình liên lạc tổ đội.
Cùng truy bắt đối tượng với tang vật là hai chiếc ví.
Gồm 25,5 triệu đồng và 200 đô la Mỹ.
Một đồng hồ Rolex trị giá 10.000 đô la Mỹ.
Một điện thoại cùng giấy tờ cá nhân khác.
Khi mà làm nhiệm vụ lao nam trên bờ biển.
Thì anh em trật tự đã có một cái thói quen.
Về quan sát cả khách cả những đối tượng.
Có dấu hiệu là trộm cắp.
Thì chúng tôi.
Chú tâm tới cái việc.
Mà quan sát khách, tức là hướng dẫn khách.
Sau khi mà xuống tắm biển thì.
Đồ đạc họ để lại trên bờ là những gì.
Thì nếu như xét thấy là có đồ đạc quan trọng.
Thì chúng tôi phải xem xét cái vị trí đó.
Được quan tâm hơn.
Và khi mà thấy dấu hiệu của.
Kẻ xấu lợi dụng trộm cắp.
Chúng tôi sẽ tiến hành là vây bắt liền.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Kéo dài 5 ngày, Đà Nẵng bắt đầu.
Bước vào mùa du.

Dự báo sẽ đón lượng lớn du khách.
Đổ về tham quan nghỉ dưỡng.
Do đó, công tác an ninh trật tự bãi biển.
Được đặc biệt chú trọng.
Khuyến cáo người dân du khách khi tắm biển.
Nên ký gửi đồ ở các bãi tắm.
Để bảo vệ tài sản.